Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Tổ chức họp báo giới thiệu Ngày hội Văn hóa Dân tộc Mường lần thứ hai năm 2024.
Với chủ đề Bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Mường trong thời kỳ hội nhập và phát triển của đất nước.
Ngày hội diễn ra từ ngày 10 tháng 12 đến ngày 12 tháng 12 năm 2020 tại thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đây là sự kiện văn hóa quy mô lớn hướng đến chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thể hiện sự tôn vinh văn hóa một dân tộc giàu truyền thống, bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa của dân tộc Mường.
Trong nền văn hóa Việt Nam thống nhất mà đa dạng của cộng đồng 54 dân tộc anh em.
Là dịp để các nghệ nhân, diễn viên, vận động viên quần chúng dân tộc Mường các tỉnh tham gia gặp gỡ.
Giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm trong việc xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.